Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng, người phát ngôn của Chính phủ.
Đã chủ trì buổi họp báo chính phủ tháng 9 năm 2020 nhằm thông tin về những nội dung liên quan.
Đến phiên họp chính phủ thường kỳ do Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì.
Phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 9 đã đánh giá 3 trên 4 chặng đường của năm 2018.
Và trên cơ sở đó đánh giá sơ bộ kết quả đạt được của năm 2015.
và xây dựng kế hoạch phát triển kinh tế xã hội cho năm 2020.
Vì vậy, Chính phủ dành thời lượng thích đáng để đánh giá tình hình kinh tế xã hội 9 tháng năm 2020.
Tình hình thực hiện nghị quyết số 0102, tình hình phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời đề ra những nhiệm vụ giải pháp cấp bách cho 3 tháng cuối năm.
Để phấn đấu thực hiện ở mức cao nhất các chỉ tiêu kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Trả lời câu hỏi của phóng viên liên quan đến sức khỏe của ông Nguyễn Đức Trung.
Thiếu tướng Tô Ân Sô, Chánh văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Theo báo cáo của cơ quan an ninh điều tra, hiện tình trạng sức khỏe của ông Nguyễn Đức Trung bình thường trong điều kiện mới.
Trong cơn mưa bão số 5 vừa qua, có tới 600 cột điện đồng loạt bị hạ gục ở khu vực miền Trung.
Riêng tại Thừa Thiên Huế có 272 cột điện bị gãy.
Ông Đỗ Thắng Hải, Thứ trưởng Bộ Công Thương cho biết, Bộ đã chỉ đạo và huy động Tổng công ty Điện lực miền Trung.
Khắc phục thiệt hại bão số 5 và chỉ trong 3 ngày đã cấp lại đủ điện cho người dân.